các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé

Mức là 29 cho đến 32 độ. Còn ở khu vực phía Đông Bắc Bộ, nhiệt độ cũng tăng lên ngưỡng là 28 cho đến 31 độ.
Vùng thấp phía Tây mở ra cũng tác động đến thời tiết các tỉnh miền Trung.
Khiến cho suốt một dọc các tỉnh thành từ Thanh Hóa trở vào cho tới tận Bình Thuận đều có nắng từ sớm.
Nền nhiệt ngày mai sẽ phổ biến ở ngưỡng cao, giao động trong khoảng 30 ba mươi ba độ.
Thậm chí một số nơi như khu vực Tương Dương của Nghệ An, Kỳ Anh của Hà Tĩnh hay Tuyên Hóa của Quảng Bình.
Còn có thêm tác động yếu của hiệu ứng gió phơn. Vì thế.
Nền nhiệt cao nhất ngày mai sẽ ở mức là 35 cho đến 36 độ.
Và đây sẽ là những điểm nắng nóng cục bộ ở miền Trung trong ngày mai.
Đêm không mưa, ngày nắng nhiều, nhiệt cao cũng là xu hướng thời tiết ở khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ trong đêm nay và ngày mai.
Nguyên do là bởi khối không khí ổn định bao trùm ngăn cản sự hình thành mây.
Khiến cho trời nắng sớm, đẩy nền nhiệt các khu vực tăng cao.
Ở Tây Nguyên, mức nhiệt cao nhất trong ngày mai sẽ giao động trong khoảng là từ 31 cho tới.
Riêng đối với Ayunpa của Gia Lai, Đắk Nông của tỉnh Đắk Nông hay là Cát Tiên của khu vực Lâm Đồng.
Sẽ là những nơi có nhiệt độ cao trên 34 độ, thậm chí là 35, chạm ngưỡng nắng nóng.
Còn ở khu vực Nam Bộ, nắng trên 35 độ xuất hiện trên diện rộng ở các tỉnh khu vực miền Đông Nam Bộ.
Còn đối với khu vực miền Tây, nhiệt độ cũng tăng lên ngưỡng là từ 33 cho đến 34 độ.
Trên biển, dưới tác động hút gió của vùng thấp phía Tây.
Ở vĩnh Bắc Bộ đêm nay và ngày mai có gió đông nam mạnh cấp 5, có lúc cấp 6, giật cấp 7.
Với sóng biển cao từ 1,75 m cho đến 2,25 m và khiến cho biển động nhẹ.
Trong khi đó, ở khu vực huyện đảo Hoàng Sa, gió hướng đông nam với cường độ cấp 4.
Ở khu vực huyện đảo Trường Sa, gió hướng đông bắc đến đông, cường độ cũng không mạnh, cấp 4, cấp 5.
Nên sóng biển cả hai khu vực đều thấp dưới 2 mét, biển lặng, tầm nhìn xa trên 10 km.
Và sau đây là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.